Nhằm phát triển văn hóa đọc trong cộng đồng và giúp các em thiếu nhi có điều kiện tiếp xúc nhiều hơn với sách báo.
Sáng nay tỉnh Lào Cai đã khai trương thư viện lưu động đa phương tiện.
Qua đó góp phần trang bị thêm kiến thức trong học tập và nâng cao vốn hiểu biết cho các em.
Thư viện lưu động đa phương tiện là mô hình thư viện được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch triển khai thực hiện từ năm 2016.
Thư viện được trang bị hơn 4.500 cuốn sách, 6 máy tính, cùng máy chiếu TV và tài liệu điện tử để phục vụ các em học sinh.
Trước mắt, Thư viện tỉnh Lào Cai sẽ phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo để thực hiện việc phục vụ tại các trường học trên địa bàn toàn tỉnh.
Bằng việc tổ chức chuỗi các chuyến đi phục vụ sách bằng xe lưu động đến các trường học.
Hoạt động này có ý nghĩa giới thiệu sách, duy trì và phát triển phong trào đọc sách báo trong học sinh.
Qua đó giáo dục lối sống, đạo đức, kỹ năng sống cho các em.
Ngoài ra thư viện cũng sẽ đi về các xã để phục vụ người dân, góp phần phát huy hơn nữa văn hóa đọc trong cộng đồng.